Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đã đưa ra nhận định về tăng trưởng kinh tế của châu Á trong năm 2020.
Theo đó, tăng trưởng kinh tế của châu lục này có thể đối diện với năm thứ hai liên tiếp bị chững lại.
Theo đánh giá của ADB, tăng trưởng tiếp tục được thể hiện một cách toàn diện ở các lĩnh vực.
Điều này có được dựa trên các yếu tố tiêu dùng cá nhân gia tăng mạnh.
Sự tiếp tục mở rộng của các ngành công nghiệp chế biến chế tạo, dịch vụ, nông nghiệp.
Đặc biệt là khả năng tiếp cận thị trường lớn hơn cho hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam thông qua các hiệp định thương mại tự do.
Bên cạnh đánh giá khả quan về tăng trưởng kinh tế, các chuyên gia đến từ ADB cũng đưa ra khuyến nghị.
Về các rủi ro hiện hữu như suy giảm kinh tế của các nền kinh tế lớn vốn là đối tác thương mại của Việt Nam.
Thách thức mà Việt Nam cần vượt qua đó là tăng cường sự tham gia của doanh nghiệp tư nhân vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Đây là vấn đề sẽ tác động đến tăng trưởng dài hạn của Việt Nam.
Đồng thời cải cách thể.
Chế tiếp tục là vấn đề cần được ưu tiên.